Chúng tôi xin được cập nhật tới quý vị khán giả những thông tin về tình hình thiệt hại tại một số địa phương ở khu vực phía Bắc nước ta.
Nơi đã phải hứng chịu nhiều ảnh hưởng do mưa lũ và sạt lở đất trong 2 ngày vừa qua.
Tại Lai Châu, mưa lớn vẫn tiếp diễn phức tạp trên địa bàn tỉnh, thiệt hại về người và tài sản vẫn tiếp tục tăng lên.
Tính đến 16 h 30 phút chiều nay, mưa lũ đã làm 11 người thiệt mạng, 11 người mất tích, 7 người bị thương, tổng thiệt hại là trên 90 tỷ đồng.
Hiện tại Lai Châu đang khẩn trương khắc phục hậu quả và nhanh chóng thông tuyến tạm thời các tuyến giao thông liên tỉnh, liên huyện. Kính thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang có mặt tại km 369 quốc lộ 32 đoạn nối huyện Tân Uyên và Than Uyên đi Yên Bái. Đây là đoạn đường duy nhất mới thông giữa tỉnh Lai Châu với bên ngoài.
Các tuyến đường 4D nối giữa Lai Châu đi Lào Cai vẫn đang bị cô lập.
Lai Châu đi Điện Biên và Lai Châu đi các huyện vẫn đang còn nhiều điểm sạt lở nghiêm trọng.
Hiện tại tỉnh Lai Châu đang chỉ đạo các đơn vị chức năng khẩn trương khắc phục các tuyến đường nhằm đảm bảo thông tuyến Lai Châu trong đêm hôm nay.
Thiệt hại nặng nhất là về giao thông, đến nay đã có 4 cây cầu treo và cầu bê tông bị lũ cuốn trôi.
Nhiều tuyến đường liên xã liên bản.
Đều bị sạt lở nghiêm trọng. Tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo huy động các lực lượng phương tiện sẵn có và huy động nhân dân, các đơn vị liên quan trên địa bàn khẩn trương thu dọn khối lượng đất đá sụt sạt, đảm bảo giao thông đi lại.
Đến 14 h 30 chiều nay, tuyến đường quốc lộ 32 nối huyện Tân Uyên, Than Uyên đi tỉnh Yên Bái đã thông tuyến tạm thời.
Công ty đã tập trung nhân lực máy móc, huy động các máy móc của các đơn vị bạn và có máy móc hiện có của công ty.

Tập trung khắc phục nhanh nhất có thể để đảm bảo giao thông thông suốt trên các tuyến.
Thì hiện nay thì trên tuyến quốc lộ 4D thì cũng được sự phối hợp của bên công ty cổ phần đường bộ Lào Cai, chúng tôi đã tập trung thông đến km 76 và sẽ cố gắng đến 6 giờ tối ngày hôm nay sẽ thông được tuyến.
Đến nay địa phương đã ghi nhận 22 trường hợp thiệt mạng và mất tích, 7 người bị thương, trong đó có huyện Sìn Hồ.
Là địa phương có số lượng người thiệt mạng và mất tích nhiều nhất với 14 người.
Ngoài ra, mưa lớn trên địa bàn cũng làm hơn 150 nhà dân bị đất đá trôi sạt vào trong nhà.
Bốn trại nuôi cá nước lạnh, gần 50 con trâu, hơn 5 con da cầm, gần 450 hectare lúa hoa màu và hơn 40 công trình thủy lợi, nước sinh hoạt bị cuốn trôi, vùi lấp.
Hiện nay tỉnh Lai Châu đã ban hành công điện chỉ đạo các địa phương ứng phó với tình hình mưa lũ, sạt lở đất trên địa bàn và triển khai các phương án khắc phục.